Hơn 1 kg ma túy và 12.000 viên ma túy tổng hợp là tang vật của hai vụ vận chuyển ma túy mà lực lượng công an thành phố Hồ Chí Minh và Nghệ An vừa bắt giữ.
Cùng phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tìm hiểu về nguồn gốc và tác hại của trà sữa nước vui, một loại ma túy mới xuất hiện ở Việt Nam. Trước những